Xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La mới đây đón chào mùa xuân mới Canh Tý với ngày hội hoa đào năm 2020.
Ngày hội được tổ chức nhằm phát huy những giá trị văn hóa tốt đẹp, góp phần xây dựng và phát triển nền văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Từ ngày sao huyệt ma túy bị phá bỏ, cùng với được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước mở mang đường xá và những chính sách khuyến khích hỗ trợ kinh tế.
Đời sống người dân xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La ngày càng khấm khá, ổn định hơn.
Ngày hội hoa đào xã Lóng Luông được mở màn với chương trình văn nghệ với chủ đề Hương sắc hoa đào vùng cao, giống như một bản hòa ca.
Những thanh âm ngọt ngào của núi rừng như muốn gửi tới du khách gần xa và bà con nhân dân trong không khí chào đón Tết Nguyên đán Canh Tý.
Trước đây thì biết đến Mông Luông là một vùng rất nóng về ma túy, không chỉ riêng của tỉnh Sơn La mà có lẽ là cả nước.
Thế nhưng mà thời gian gần đây, được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, xã Lô Luông đã có những cái đổi mới nhất định.
Trong đó thì đời sống của bà con nhân dân cũng đã từng bước được nâng lên.
Thế và các cái hoạt động chỗ sự kiện tổ chức ngày hội văn hóa và hoạt động bề nổi cho bà con nhân dân.
Có mong muốn là tạo cái khí thế cho bà con nhân dân để cùng nhau đoàn kết xây dựng quê hương tốt đẹp hơn.
Lần đầu được tổ chức vào năm 2017, cho đến nay, ngày hội đã thực sự trở thành ngày hội lớn.
Không những của bà con nhân dân vùng Tây Bắc mà còn là cơ hội để quảng bá giới.
Năng lợi thế về du lịch, thu hút du khách gần xa về với nơi đây.
Rất là đặc sắc ấy, bởi vì là những cái trò chơi này có thể coi là lần đầu tiên mà tôi nhìn thấy.
Nếu như có thể bảo tồn và quảng bá hơn nữa thì nó sẽ gọi là quảng bá được cái du lịch của mình nhiều hơn.
Đặc biệt là với khách nước ngoài.
Không chỉ đáp ứng nhu cầu hưởng thụ văn hóa tinh thần của nhân dân.
Thông qua việc tổ chức ngày hội, động viên khích lệ nhân dân phát huy tính chủ động, sáng tạo.
Trách nhiệm với giá trị văn hóa của dân tộc, cùng chung tay duy trì phát triển ngày hội càng tốt đẹp hơn.